Những cái trung tâm giới thiệu các cái di sản ở phố cổ hay là bảo tàng gần đây, tôi thấy trưng bày khá tốt. Tốt nhất là về những phần mà di sản đã có, bởi vì là hình như mọi người nhìn vào đấy một cái sự gọi là đồng thuận về giá trị. Còn rõ ràng là nhìn vào bối cảnh hiện tại thì mọi người đều có cái lo âu và cái băn khoăn nhiều hơn là cái sự tin tưởng. Muốn bảo tồn được thì phải có những cái cơ chế, phải có quy định luật pháp rất.

chúng ta nếu chúng ta bảo tồn cái ngôi nhà kiến trúc không thôi

Tôi phục dựng lại. Cái quan trọng là cái sự tổng thể, làm tổng thể họ làm rất là tốt. Hay như là những cái đô thị như là Lệ Giang bên Trung Quốc, họ bị động đất, thành phố được xếp hạng di sản UNESCO và họ phải dựng lại hoàn toàn. Thì quan trọng là họ làm tới nơi đến chốn, nhìn tổng thể vẫn là một cái đô thị có cái linh hồn, có không khí ở đấy. Cái quan trọng là tạo ra một cái không khí cuộc sống ở đấy. Nếu chúng ta bảo tồn những ngôi nhà kiến trúc.
Thôi mà chả biết làm gì ông đấy thì nó là vô hồn. Tôi cho rằng là thực ra là chúng ta đã mất rồi, thì bây giờ còn lại những cái gì giữ được thì nên giữ.
Còn những cái gì không nên, không giữ được mà có điều kiện thì nên phục hồi lại, trả lại cái nguyên trạng cho nó.
Bởi vì nói gì thì nói, các cái kiến trúc art deco, kiến trúc mới.
Rồi các cái kiến trúc của Pháp xây dựng ở Hà Nội này đầu thế kỷ.
20. Tôi cho đó là những cái phong cách kiến trúc nó cũng rất là hay trong cái giai đoạn đấy.
Và thậm chí là nó giá trị đến bây giờ.
Vì thế cho nên cái bảo vệ, cái bảo tồn ấy thì là ngoài những cái nó đã mất rồi thì không thể lấy lại được.
Thì những cái còn thì phải giữ.
Còn những cái gần nó sập sệ rồi thì nếu có điều kiện thì khôi phục.
Và tuyệt đối cấm hoàn toàn không để cho lợi dụng để mà xây dựng thêm các cái công trình nó quá lớn, quá to.
Lẫn với lại các cái di sản mà nó còn lại.
Thì như thế là ít nhiều thì nó vẫn còn lại một cái không gian của một cái kiến trúc xưa.
Của một cái kiến trúc một thời rất là đẹp đẽ.
Thì đấy cũng là để cho người ta biết rằng đó là kiến trúc nó ngày xưa nó là như thế này.
Hình hài của nó thế này.
Và do trong cái tưởng tượng người ta thì người ta mỗi người có thể tưởng tượng lại cái thành phố này ngày xưa nó như thế nào.
Vâng, xin cảm ơn những ý kiến vừa rồi của các vị khách mời và thưa vị khách mời.
Thưa quý vị khán giả xem truyền hình, quả thật là dù muốn dù không thì chúng ta cũng đang phải chứng kiến.
Việc di sản kiến trúc đô thị ở nước ta bị xâm hại, thậm chí có nguy cơ bị xóa sổ.
Cần phải ngăn chặn tình trạng này bằng sự thay đổi suy nghĩ và vào cuộc mạnh mẽ của các chính quyền thành phố.
Cũng như của cả cộng đồng cư dân đô thị nói chung.
Chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi ngày hôm nay cũng xin được khép lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.